Và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ. Mở đầu bản tin sẽ là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy. Vào sáng ngày 5 tháng 2, khi đang trên đường vận chuyển 4 kg ma túy đá đi tiêu thụ, đối tượng Nguyễn Văn Cảnh trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã bị công an huyện Hưng Nguyên mật phục bắt quả tang. Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai nhận trước đó thuê xe taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam.
Lào thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Trương mua ma túy về bán lại cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Nguyễn Văn Cảnh từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tạm giữ hình sự đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ.
Cao công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an các địa phương.
Triệt phá đường dây đánh bạc liên huyện dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện.
Lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 8 đối tượng, trong đó Nguyễn Thị Hòa.
Trú tại thành phố Tam Kỳ là đối tượng cầm đầu đường dây.
Qua điều tra xác định, hàng ngày dựa vào kết quả sổ số các tỉnh miền Bắc, miền Trung.
Các đối tượng nhận tịch đề của nhiều người trên thành phố Tam Kỳ, huyện Núi Thành.
Tham gia đánh bạc và chuyển cho Nguyễn Thị Hòa để nhận tiền hoa hồng.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng sử dụng mạng xã hội để nhắn tin gọi điện.
Xóa tin nhắn của người chơi sau mỗi lần tính tiền thắng thua.
Đường dây này hoạt động từ tháng 11 năm 2022 cho đến nay.
Qua trích xuất dữ liệu điện tử ban đầu, xác định số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của nhóm đối tượng này.
Từ ngày 27 tháng 1 năm 2023 cho đến nay khoảng hơn 15 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, cờ bạc là tệ nạn dẫn tới nhiều hệ lụy.
Các con bạc thường lâm vào cảnh nợ nần, từ đó xảy ra rất nhiều vụ án thu nợ đòi nợ đau lòng.
Tại Tây Ninh, nhóm 8 đối tượng đòi nợ bằng hung khí đang bị công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 2, nhận được tin báo xuất hiện băng nhóm tội phạm mang theo hung khí nguy hiểm.
Công cụ hỗ trợ như súng điện, bình xịt hơi cay, vũ khí thô sơ đi đòi nợ thuê.
Công an huyện Châu Thành đã huy động các đội nghiệp vụ nhanh chóng chốt chặn khống chế.
Bắt quả tang toàn bộ băng nhóm trên.
Qua điều tra xác định đối tượng Lê Minh Toàn sinh năm 1991 ở huyện Dương Minh Châu.
Cho một người đàn ông ở huyện Châu Thành vay số tiền 150 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi nợ không được cho nên đối tượng tìm người hỗ trợ đi đòi nợ.
Khi gặp nhau thì hai bên xảy ra đánh nhau.
Lực lượng công an huyện Châu Thành đã kịp thời có mặt khống chế bắt giữ toàn bộ nhóm đối tượng.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa xác nhận đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Sĩ Lộc, 65 tuổi.
Trú tại huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Đây là nghi can đã dùng súng thể thao bắn chết người vào tối ngày 5 tháng 2.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 2.
Lộc đã dùng súng thể thao bắn anh Nguyễn Văn Hạ, 38 tuổi, công tác tại công an huyện Tuy Đức.
Làm anh Hạ tử vong.
Đối tượng Lộc là cha dượng của nạn nhân, nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn gia đình.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã đưa đối tượng Lộc về công an huyện.
Để tạm giữ phục vụ công tác điều tra, đồng thời tiến hành phong tỏa hiện trường.
Thu giữ tăng vật gồm một khẩu súng thể thao và 8 viên đạn.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông xử lý theo quy định của pháp luật.
Ba đối tượng đánh bạc ăn tiền đang bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, vào đêm ngày 4 tháng 2, công an thành phố Biên Hòa đã ập vào bắt quả tang.
Ba đối tượng trên đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức tài xỉu tại một khu vui chơi tại phố Thiên Bình.
Phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tang vật thu giữ là gần.
Bốn triệu đồng trên chiếu bạc và một bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Bước đầu cơ quan công an xác định tổng số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc là gần 24 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Bắt giữ đối tượng Hứa Lê Xuân Hiền, 42 tuổi, trú ở quận Cẩm Lệ bị truy nã nguy hiểm về tội trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào tháng 10 năm 2022, Hiền và Hồ Sĩ Thanh đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tại các công trình đang xây dựng.
Hiền có nhiệm vụ cảnh giới để Thanh lẻn vào trộm cắp rồi đem bán, lấy tiền sử dụng ma túy và tiêu xài cá nhân.
Khi cả hai bị cơ quan công an bắt quả tang thì Hiền chạy thoát thân được rồi về các xã của huyện Hòa Vang ẩn náu.
Thưa quý vị và các bạn, khi gõ cụm từ máy đo nồng độ cồn.
Người mua đã có thể tìm ra hàng nghìn sản phẩm đủ mọi xuất xứ từ hàng Việt Nam, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản.
Đến xuất xứ từ các nước châu Âu như Đức, Anh.
Tuy nhiên, loại phổ biến và được giao bán nhiều nhất đó là hàng xuất xứ từ Trung Quốc với giá chỉ khoảng trên dưới 100.000 đồng.
Được quảng cáo là dạng máy thổi nồng độ cồn mini cầm tay cực tiện lợi, chính xác.
Tuy nhiên lại không được kiểm định và chứng nhận bởi bất kỳ tổ chức nào.
Vậy tính chính xác của thiết bị này đến đâu? Xin mời quý vị cùng.
xin mời quý vị cùng phóng viên một trăm mười ba online tìm hiểu thực hư câu chuyện
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Rất đảm bảo và những cái mẫu mã của nó thì nó rất là đa dạng. Theo mình thì cũng mỗi người cũng nên trang bị cho mình một bộ. Để tại vì bây giờ cái giao thông ở Hà Nội là rất là phức tạp và tỷ lệ tai nạn giao thông do nồng độ cồn là cũng khá là cao. Nên tốt nhất là mình nên sắm cho mình một bộ về để kiểm tra trước khi tham gia giao thông. Phải tìm hiểu kỹ những nguồn gốc xuất xứ và nó có chính xác và đảm bảo hay không so với những cái bộ máy thổi nồng độ cồn của bên cảnh sát giao thông. Đã có hàng ngàn người mua những thiết bị này và không ít người đã kiểm chứng về độ chính xác của những chiếc máy đo nồng độ cồn như thế này.
Tuy nhiên, kết quả của những chiếc máy này liệu có được công nhận? Vẫn không có, chứng tỏ là hết rồi, hết mùi rượu rồi. Có thể người dân có thể tham khảo, có thể sử dụng những cái thiết bị.
Về những cái giá trị để mà xử lý vi phạm quy định thì để những cái mà để xử lý vi phạm hành chính đối với việc vi phạm nồng độ cồn thì phải thực hiện theo các cái quy định của pháp luật, và những cái đó là những cái thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ được cái lực lượng chức năng sử dụng.
Rồi thiết bị này thì được cái kiểm định và thỏa mãn giữa hai kỳ kiểm định theo quy định của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và kết quả của cái thiết bị này đem lại thì nó có.
Cái giá trị để xử phạt vi phạm hành chính.
Không được công nhận.
Tuy nhiên, độ chính xác của những chiếc máy này tới đâu, chúng tôi đã thử hỏi người bán.
Ví dụ vào buổi tối mình uống mà đến buổi sáng mình đo thì nó còn chuẩn không nhỉ?
Chắc là không được đâu ạ.
Tối uống ngày sáng sao nó không lo được phải bo.
Mấy cái máy mấy triệu của cảnh sát giao thông mới đo được.
Có thể thấy những chiếc máy này chỉ có giá trị tham khảo cho người dân.
Đặc biệt hơn.
Khi luật hiện hành quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn trong hơi thở.
Nghĩa là không vượt quá mg trên một lít khí thở.
Vậy thì cách tốt nhất để tham gia giao thông an toàn đó là không sử dụng rượu bia.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hà Tuấn Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18 ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Duy Lâm, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm 11, xã Nam Hải, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Mạnh Cường, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 674 Đường Láng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an phối hợp thực hiện.